Các viện dược liệu, các nhà khoa học và công ty sản xuất thuốc, anh còn cất công sang tận Trung Quốc, đến các xưởng chế biến dược liệu của nước bạn để học tập.
Cuối cùng, sau gần 20 năm theo đuổi khát vọng làm giàu từ cây dược liệu, Vàng Thìn Nghì cũng tìm ra quy trình trồng dược liệu phù hợp khí hậu, thổ nhưỡng quê mình để cùng chia sẻ vận động dân bản cùng góp đất, góp công, cùng anh làm giàu. Cho đến năm 2009 thì sau khi nhìn nhận rằng thấy rằng là cái cây dược liệu là một cây dược liệu quý thì tôi mới tiến hành là trồng, chăm sóc và tạo ra được một cái quy trình cho phù hợp đối với là sản xuất tại địa phương. Thì đến là năm 2016 thì tôi đã phát triển lên đến là trên 10 ha. Tôi đã vận động nhiều.